Như 10 năm trước đây, huyện Cẩm Xuyên được đánh giá là địa phương khó khăn nhất nhì của tỉnh Hà Tĩnh.
Thì đến nay qua gần 10 năm thực hiện nông thôn mới, làng quê Cẩm Xuyên đã đổi khác mạnh mẽ với diện mạo mới.
Đây là hình ảnh làng quê Cẩm Xuyên hôm nay sau khi thực hiện bộ 19 tiêu chí quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và thực hiện thêm tiêu chí số 20 về khu dân cư kiểu mẫu do tỉnh Hà Tĩnh xây dựng.
Phát động phong trào là cả huyện chung sức xây dựng nông thôn mới.
Và thành lập các tổ công tác hàng tuần về hướng dẫn chỉ đạo tại các cơ sở thôn xóm và tại các xã.
Và thực hiện là ngày thứ bảy là ngày của nông thôn mới.
Và chúng tôi coi cái xây dựng nông thôn mới là gắn vào là cái nhiệm vụ chính trị trọng tâm xuyên suốt.
Do đó quan điểm là phải quyết liệt, kiên nhẫn và thường xuyên liên tục để tạo động lực phát triển liên tục.
Và đưa cái xây dựng nông thôn mới nó trở thành một cái chuyển động nhanh dần đều.
Có nghĩa là liên tục liên tục phát triển.
Đây là một trong rất nhiều khu vườn kiểu mẫu trên địa bàn xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, mô hình VAC này không những đem lại hiệu quả cao.
Cho việc phát triển kinh tế hộ gia đình mà còn tiết kiệm được sức lao động của người dân khu vực nông thôn.
Lúc đầu thì mà khai phá vườn thì rất là khó khăn.
Lúc đó đứng toàn là cỏ rồi thì.
Đứng chỗ cao chỗ thấp.
Rất là khó.
Nhưng từ khi có cái chủ trương để mà xây dựng là nông thôn mới.
Rồi thì là đổi cái ruộng vườn thành vườn mẫu, vườn để có thu nhập cao.
Nói chung là áp dụng khoa học kỹ thuật được cấp trên về họ hướng dẫn cho.
Khi đó nhà tôi làm là từ hồi trước là phải gánh tưới này, xách tưới này.
Nhưng dư là chỉ có bật điện thôi, là chỉ có bằng máy bơm.
Thì làm chừng môi.
Cảm thấy cái rau cái vườn trong tổ trong hăn hăn tốt hăn xanh.
Cảm thấy đam mê mà vui lắm.
Còn đây là ngôi trường được đầu tư xây dựng từ chương trình xây dựng nông thôn mới.
Những trang thiết bị hiện đại đã góp phần nâng cao chất lượng dạy và học của thầy trò nơi đây.
Trang thiết bị trường của trường thì được sự đầu tư của nhà trường cũng như của cấp trên.
Nên là ngày một là được khang trang và hiện đại.
Vì thế là giúp cho chúng tôi đã trong việc giảng dạy là có đầy đủ.
Các cái đồ dùng học dạy học để học sinh tiếp thu cũng dễ mà giáo viên cũng giảng dạy tốt hơn.
Khu sân chơi, vườn thực hành của học sinh được đầu tư bài bản, khiến học sinh luôn vui vẻ, có hứng thú khi đến trường.
Hiện 100% các tỉnh thành đều phát động hưởng ứng phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Phong trào đã thu hút được sự quan tâm và vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Ban Thường vụ Huyện đoàn đã triển khai tốt phong trào tuổi trẻ Sốp Cộp chung sức xây dựng nông thôn mới.
Với các việc làm thiết thực, đã vận động đoàn viên thanh niên thực hiện xây dựng được 60 tuyến đường thanh niên tự quản, 166 nhà tiêu hợp vệ sinh.
Ngoài ra, đoàn viên thanh niên huyện còn làm tốt công tác trồng cây xanh, di rời và xây dựng chuồng trại, chăn nuôi hợp vệ sinh, mô hình sản xuất và một số hoạt động lao động đổi công của đoàn viên thanh niên trong sản xuất nông nghiệp.
Bên cạnh đó, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc khu vực nông thôn cũng được đẩy mạnh.
Đã khơi dậy sức mạnh của nhân dân trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Sự phối hợp của các lực lượng trong tuần tra kiểm soát, giữ gìn an ninh trật tự được triển khai thực hiện đã góp phần gìn giữ an ninh trật tự khu vực nông thôn.
Trước đây hay có thanh niên hư, đi qua đi lại, gây dối an ninh trật tự.
Từ khi có sự phối hợp của các anh biên phòng với công an thì tình hình an ninh trật tự đã được kiểm soát và ổn định.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, có 84,78% số hộ dân tại nông thôn hài lòng với chương trình.
Trong đó 25,06% là rất hài lòng và 59,72% là hài lòng.
Trước đây nông thôn còn có bà già và phụ nữ, đến bây giờ không còn nữa.
Và ông bà già cũng theo con ra thành phố mất rồi.
Cái thứ hai là ruộng đất bỏ hoang nhiều thế.
Nông nghiệp phát triển, ruộng thậm chí cả ruộng đất rất tốt.
Ở những vùng quê là nông dân rất là siêng năng cần mẫn, thế mà ruộng đất bỏ hoang vẫn nhiều.
Cái thứ ba là cái chênh lệch giàu nghèo nông thôn là quá lớn.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương vẫn còn xu hướng chạy theo bệnh thành tích.
Khiến cho việc xây dựng nông thôn mới chưa thực sự đúng với mục tiêu mà chương trình hướng tới.
Gần đây thì cái bệnh thành tích là đang có thể nói rằng đang khuếch tán một cách rất mạnh mẽ.
Trong các cấp chỉ đạo nông thôn mới.
Xã cũng có bệnh thành tích cho nợ tiêu chí khi xét duyệt.
Huyện, tỉnh đều vậy.
Và rất nhiều nơi, những cái xã, những huyện được công nhận nông thôn.
Mới thì chất lượng nông thôn mới hết sức thấp.
Và có thể nói rằng nếu xét một cách nghiêm túc thì có khi chỉ đạt được khoảng 60-70% cái yêu cầu của tiêu chí thôi.
Mô hình trồng rau an toàn tại thôn Nà Pò, xã Quân Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Là mô hình được hưởng lợi từ nguồn vốn hỗ trợ sản xuất của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Mô hình đã làm thay đổi tư duy sản xuất của người dân từ sản xuất manh mún nhỏ lẻ.
Sang trồng rau theo vùng tập trung, trở thành hàng hóa để buôn bán.
Tuy nhiên, để duy trì và nhân rộng mô hình lâu dài thì cũng còn nhiều khó khăn.
Bởi thị trường không ổn định, không huy động được quỹ đất tập trung.
Nên đa số người dân vẫn sản xuất nhỏ lẻ, phụ thuộc nhiều vào thời tiết và thị trường.
Thu nhập vẫn bấp bênh.
Điều này đã ảnh hưởng trực tiếp đến tiêu chí thu nhập của xã Quân Bình.
Là xã đạt chuẩn nông thôn mới của huyện. Tôi nghĩ vậy các cái mô hình đều tập huấn hết. Và tập huấn như vậy thì người dân cứ nắm một.
Về cái hướng mà thoát nghèo bền vững thì tôi nghĩ là tốt, thôn này là tương đối đấy.
Về tăng cái thu nhập thì thực ra mà nói thì ở đây hiện nay thì cái vốn nguồn vốn đầu tư của nhà nước thì đến với người dân cũng đã tốt rồi.
Ở đây chỉ mong muốn, cũng mong muốn rất nhiều.
Ví dụ như là bây giờ các cơ chế thì nó nên có những cơ chế cụ thể hơn.
Một cái thứ hai là trên vùng núi chúng tôi thì nó lại cái khí hậu nó khác.
Do vậy bây giờ trồng cây rồi nuôi con các loại thì nó.
Nên nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Gặp khó khăn là về cái thổ nhưỡng thôi.
Ví dụ như là có thể ở cái địa phương khác thì rất là tốt.
Nhưng mang về địa phương này trồng lại không được.
Rồi đây cũng chỉ mong muốn là có những cái cơ chế rồi hỗ trợ.
Rồi là tạo một cái điều kiện, nhất là tạo nhiều công ăn việc làm nữa.
Rồi tập huấn khoa học kỹ thuật để cho người dân nắm được nhiều hơn.
Hiện nay thì cũng muốn chuyển đổi rất nhiều.
Như thôn tôi cũng muốn chuyển đổi thành hợp tác xã.
Rồi thành tổ hợp tác để mà làm thì lại.
Về cách thức thì hình thức thì là cũng chưa nắm được mấy.
Để khắc phục những hạn chế nêu trên.
Nhiều chuyên gia cho rằng thời gian tới cần phát huy cao nhất tính sáng tạo.
Và vai trò chủ thể của người dân trong xây dựng nông thôn mới.
Ngoài ra cần tập trung vào tiêu chí môi trường.
Và gìn giữ nét đẹp văn hóa của làng quê Việt Nam.
Nông thôn theo tôi là có rất nhiều hình thức phát triển khác nhau.
Các cái vùng mà nông thôn ở miền núi phát triển cộng đồng du lịch.
Thì có thể tập trung phát triển nông thôn mới.
Các cái vùng mà nông thôn mà sản xuất hàng hóa lớn tập trung.
Thì có thể là tạo thành những vùng nông thôn mà gắn với đô thị để mà sản xuất hàng hóa.
Còn các cái vùng nông thôn ở những cái nơi mà cư dân đông đúc tập trung.
Những cái vùng văn minh miệt vườn, những cái vùng văn minh lúa nước có hàng ngàn năm văn hiến.
Sát với đô thị thì đây chính là vùng tương lai của nông thôn phải là đô thị.
Trước đây chúng ta coi là cái việc bảo tồn văn hóa.
Nhưng hiện nay chúng tôi hướng tới làm sao chúng ta phải đưa văn hóa.
thành một cái động lực để tạo ra một cái vùng nông thôn mới

Như vậy thì làm thế nào để chúng ta phát huy được cái giá trị văn hóa?
Truyền thống tốt đẹp của người hồn côi của Việt Nam.
Thì trên cơ sở đấy, như chúng ta vừa trao đổi.
Đối với nhóm tiêu chí về cơ sở hạ tầng.
Chúng ta cần phải xem xét linh hoạt, mềm dẻo.
Và trên cơ sở chúng ta vận dụng nó phù hợp với cái cảnh quan và môi trường nông thôn.
Trong bộ tiêu chí 19 nhóm tiêu chí thì qua tổng kết kỳ này rút ra cũng rất nhiều vấn đề.
Cần phải tiếp tục điều chỉnh để làm sao nó phù hợp.
Hơn, để làm sao đa dạng hơn, để làm sao nó thiết thực hơn.
Để nó thực tế với từng vùng miền và đặc biệt là cái vấn đề văn hóa.
Của 54 dân tộc anh em là phải phát huy cao nhất.
Rồi là tái cấu nông nghiệp, thế rồi là người dân thì bằng.
Chính nội lực của mình. Nội lực của mình là gì? Đó là hình thành.
Các hợp tác xã đó là hình thành các doanh nghiệp nhỏ, đó là phát triển.
Cái sản phẩm OCOP đấy cũng là một phần nội lực của người dân.
Có bốn vấn đề cốt lõi xây dựng nông thôn mới. Một là.
Không ngừng nâng cao hơn nữa chất lượng cuộc sống của người dân.
Nông thôn miền núi là nhiệm vụ của chúng ta. Thứ hai là xây dựng.
Miền quê đáng sống, xanh, sạch, đẹp.
Thứ ba, cần phải tiếp tục bảo tồn, phát triển.
Song hành giữa văn hóa, nét đẹp văn hóa của người dân.
Trong quá trình phát triển. Thứ tư là chúng ta tiếp tục.
Xây dựng hệ thống chính trị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đoàn thể dưới sự lãnh đạo của Đảng ta không ngừng vững mạnh để phục vụ nhân dân.
Trách nhiệm của người nông dân là người nông dân là chủ thể. Nông nghiệp, nông dân nông thôn là chiến lược.
Nông thôn mới là căn bản. Những cái tinh thần ấy tôi đề nghị các cấp ủy chính quyền.
Phải được quan tâm hơn để đừng làm cái chệch hướng về xây dựng nông thôn mới.

Được coi là loại rau cao cấp có trong các nhà hàng sang trọng trên khắp thế giới.
Một loại cây có giá trị dinh dưỡng rất cao và khả năng chữa bệnh tuyệt vời.
Cây măng tây là một loại cây đa niên thuộc họ măng tây với bản địa ở châu Âu, Bắc Phi và Tây Á.
Ngày nay cây măng tây được trồng ở nhiều nơi, dùng trong ẩm thực như một loại rau.
Người ta phân biệt giữa măng tây trắng, măng tây xanh và măng tây tím.
Măng tây trắng có hương vị tinh tế, nhẹ và mềm hơn so với măng tây xanh và tím, ngọt và ít đắng hơn.
Thực chất, măng tây trắng cùng giống với măng tây xanh nhưng được trồng không cho chúng tiếp xúc với ánh sáng.
Do chúng sống trong bóng tối, không tiếp xúc với ánh sáng nên chúng không thể sản sinh ra chất diệp lục.
Chính vì thế, hình thành nên cây măng tây trắng ngày nay và nó có giá trị cao hơn nhiều so với hai loại anh em của nó.
Là vì quy trình tạo ra măng tây trắng rất khép kín, chi phí cao.
Tại châu Âu, măng tây được đánh giá như một loại rau cao cấp.
Phần thu hoạch làm thực phẩm là các chồi măng thẳng, phần đầu nhỏ, có hình dạng như ngọn giáo.
Măng tây được xem là một loại rau cao cấp, được yêu thích bởi vị giòn, ngon và kết cấu khá mềm.
Măng tây được trồng ở nhiều nơi trên thế giới, tập trung nhiều nhất ở Trung Quốc, Peru, Mỹ, Mexico và được thu hoạch vào mùa xuân.
Có nhiều giá trị như vậy, nhưng trồng măng tây.
Đòi hỏi phải hết sức kiên trì với thời gian để thu hoạch lên tới tận 9 tháng.
Ngoài ra cần lưu ý, măng tây ưa khí hậu mát, ưa sáng và cần được tưới nhiều nước nhưng lại chịu rét và ngập úng kém.
Nhiệt độ thích hợp nhất để trồng măng tây là khoảng từ 25 đến 30 độ C.
Măng tây gieo trồng tốt nhất vào hai vụ trong năm, đó là vào vụ thu đông từ cuối tháng 8, tháng 3 vào vụ xuân hè từ cuối tháng 2, tháng 6 dương lịch.
Đất trồng măng tây là đất phù sa, đất thịt nhẹ hoặc.
Nếu tự trộn đất, bạn nên thêm phân chuồng hữu cơ, rơm hoặc cỏ khô cắt nhỏ, trộn đều theo tỷ lệ 2 phần đất, 1 phần phân hữu cơ, 1 phần tro trấu hoặc rơm khô.
Không chỉ có vị ngon đặc trưng, măng tây còn được xem là thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao.
Trong măng tây chứa các thành phần dinh dưỡng thiết yếu cho sự phát triển và phòng chống bệnh tật như chất đạm, chất béo, chất xơ, đường, các loại vitamin và khoáng chất, các axit amin.
Và đặc biệt là chất.
Inulin có tác dụng rất tốt cho hệ thống ruột.
Chúng chứa ít calo và rất ít natri.
Măng tây có tác dụng tăng cường khả năng miễn dịch cho cơ thể, chống viêm, chống lại quá trình oxy hóa, ổn định huyết áp, ngăn ngừa các bệnh tim mạch, phòng chống các bệnh ung thư và nhiều chất xơ giúp hỗ trợ tiêu hóa.